Lãnh đạo các sở ban ngành, đơn vị đã tích cực vận động đến từng hộ kinh doanh, dịch vụ trên địa bàn tạm dừng kinh doanh.
Vận động và thường xuyên kiểm tra, bảo đảm việc chấp hành nghiêm quy định.
Các điểm du lịch tham quan, tâm linh cũng đã thực hiện nghiêm túc, mọi dịch vụ đều bị tạm dừng.
Chỉ còn các thuyền chở các mặt hàng nông sản, đồ dùng thiết yếu mới lưu thông trên lòng hồ sông Đà.
Đặc biệt sắp tới ngày đại lễ Phật đản.
Nhưng Phật giáo Hòa Bình cam kết sẽ thực hiện nghiêm quy định dừng triệt để các nghi lễ tôn giáo.
Hoạt động tập trung từ 20 người trở lên tại các cơ sở tôn giáo tín ngưỡng thờ tự để cùng chung tay phòng chống dịch covid mười chín.